Trong không khí mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước đổi mới, hàng chục nghìn thanh niên trên khắp cả nước đã hồ hởi lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Trước sự chứng kiến và tự hào của người thân gia đình và người dân địa phương.
Với những thanh niên đang tuổi 18 đôi mươi, sự kiện này là một dấu mốc quan trọng trong cuộc đời của họ.
Sau đây là ghi nhận tại một số địa phương.
Tại Sóc Trăng, công tác tuyển quân năm 2019 đã được triển khai thực hiện chặt chẽ công tác xét duyệt, tuyển chọn công dân nhập ngũ.
Kết hợp giữa động viên thanh niên, gia đình chấp hành đúng luật nghĩa vụ quân sự.
Năm 2019, toàn tỉnh được giao tuyển 1.180 thanh niên thực hiện nghĩa vụ quân sự ở hai lĩnh vực quốc phòng và công an nhân dân.
Tại các huyện thị thành phố của tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức hội trại tòng quân năm hai nghìn hai mươi.
Những thanh niên ưu tú đã lên đường thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân, kế thừa và giữ vững phẩm chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ.
Góp phần xây dựng củng cố thế trận quốc phòng toàn dân và an ninh nhân dân trong thời kỳ mới.
Năm 2019, tỉnh Phú Yên tuyển chọn 1.900 thanh niên nhập ngũ, trong đó 53 thanh niên là đảng viên được giao cho các đơn vị quân đội.
Thanh niên là người đồng bào các dân tộc thiểu số và phần lớn đều có trình độ từ lớp 9 đến đại học.
Lễ giao nhận quân ở các địa phương trong tỉnh Phú Yên đồng loạt kết thúc nhanh gọn trước 8 giờ, bảo đảm quân số và chất lượng.
Ngày hội tòng quân năm 2019 của tỉnh Kon Tum có 800 tân binh lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Với phương châm tuyển người nào chắc người đó, Hội đồng Nghĩa vụ quân sự các địa phương trong tỉnh đã làm tốt công tác rà soát, quản lý nguồn.
Nắm chắc thanh niên trong độ tuổi nhập ngũ nên 100% các địa phương đạt chỉ tiêu được giao.
Lễ giao nhận quân được các địa phương tổ chức trang trọng, các tân binh đều được nhận hoa và quà từ lãnh đạo chính quyền các địa phương và tất cả đều phấn khởi lên đường nhận nhiệm vụ.